Liên quan đến vụ đánh bom liều chết vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại một đồn cảnh sát.
Ở thủ phủ tỉnh Tây Java của Indonesia, lãnh đạo cơ quan chống khủng bố của nước này cho biết.
Cảnh sát đang nghi ngờ vụ việc có liên quan đến khủng bố.
Cụ thể ở đây là tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo thông tin cập nhật thì vụ đánh bom đã khiến hai người thiệt mạng và 10 người bị thương.
Phó Giám đốc cơ quan chống khủng bố Indonesia cho biết vụ tấn công xảy ra tại đồn cảnh sát vào sáng nay. Yang bersangkutan
Có cách thức tiến hành giống như các vụ tấn công trước đó do nhóm Jama Ansarut Dalua. Pernah ditangkap?
Có quan hệ với tổ chức IS thực hiện. Vì thế, ông nghi ngờ vụ tấn công mới nhất này có bàn tay khủng bố.
Trước đó, vào tầm 8 giờ 20 phút sáng theo giờ địa phương.
Một người đàn ông được xác định là Agus.

Mang theo vũ khí sắc nhọn đã lao vào đồn cảnh sát rồi tự kích hoạt khối thuốc nổ mang trên mình.
Vụ nổ đã khiến hai người thiệt mạng, 9 người bị thương, trong đó thì có 3 người bị thương nặng.
Lối vào đồn cảnh sát cũng bị hư hại. Hiện cảnh sát vẫn đang tiến hành điều tra vụ việc.